Thương tích nặng. Cái nhóm của bọn Võ Duy Nhớ thì đợi chửi em trước, xong cái em bỏ đi. Hôm nay em xuống dự tiệc, em dự tiệc xong cái em gặp bọn đó, em uống 5 đến 6 chai bia, xong em xách con bia em đập vào đầu bọn nó, xong bọn nó bất tỉnh, xong cái em đi về. Trong lúc dự tiệc sinh nhật của người bạn, đối tượng Phạm Tấn Kiệt, 20 tuổi, ở thôn Tân An, xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Cũng đã dùng vỏ chai bia đập vào đầu Võ Dương Nhớ, 17 tuổi, trú tại thôn Tân Mỹ, xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Võ Văn Nhớ được đưa đến bệnh viện để cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Kiệt sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi địa phương.
võ văn nhớ đã đưa đến bệnh viện để cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong
Tước đi mạng sống của người khác.
Cái hành xử giữa trong quan hệ xã hội, trong các sinh hoạt mà không cái lấy cái cư xử lịch thiệp để mà mình cư xử với nhau.
Mà phải nhiều trường hợp là uống rượu bia vô hoặc là nhiều người có bản tính côn đồ.
Hở ra là hành xử cái kiểu là phải dùng vũ lực, dù kể cả dùng hung khí, dẫn đến nhiều cái vụ rất là đau lòng.
Để ngăn chặn phòng ngừa loại tội phạm này.
Bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ của cơ quan công an như tăng cường quản lý tốt các đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn.
Tổ chức giáo dục, gian đe, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật đối với thanh thiếu niên để phòng ngừa vi phạm.
Thì rất cần sự chung tay của gia đình, nhà trường, xã hội trong giáo dục quản lý tốt con em mình.
Tại cửa khẩu quốc tế Cha Lo, tỉnh Quảng Bình, lực lượng chức năng vừa bắt giữ một đối tượng người Việt Nam tàng trữ trái phép chất ma túy.
theo đó vào lúc mười ba h
Ngày 20 tháng 4 tại cửa khẩu quốc tế Cha Lo tiến hành kiểm tra xe khách biển kiểm soát Lào 2769 nhập cảnh từ Lào về.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hành khách Nguyễn Văn Ninh, sinh năm 1980, quê ở xã Vĩnh Thạnh, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Là hành khách đi trên xe nhập cảnh từ Lào về, tàng trữ trái phép 19 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Qua đấu tranh, Ninh khai nhận số ma túy trên là của Ninh, được một người đàn ông Thái Lan cho đưa về Việt Nam nhằm mục đích sử dụng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, tạm giữ niêm phong tang vật và dẫn giải đối tượng cùng với tang vật để tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi, Nguyễn Trọng Trí sinh năm 1997, ngụ xã Trung Thành, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào ngày 15 tháng 3, sau khi tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm đã vào cuộc điều tra và xác định bị can Nguyễn Trọng Trí điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường thuộc địa bàn huyện Vũng Liêm.
Khi nhìn thấy các bé gái đạp xe đi học hoặc là đi bộ thì chạy theo đến đoạn đường vắng để thực hiện hành vi dâm ô bằng cách là dùng tay sờ vào vùng nhạy cảm của các bị hại.
Ngoài ra, đối tượng còn thực hiện hành vi nêu trên với cả những người đi đường là người đã thành niên.
Tại cơ quan điều tra, bị can Trí khai nhận đã thực hiện 4 lần với 4 bị hại trong khoảng thời gian từ tháng 2 đến tháng 3 năm hai.
Thưa quý vị, mưa đá và rông lốc trong 3 ngày vừa qua đã khiến cho nhiều tỉnh thành trên cả nước bị thiệt hại về tài sản.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Hà Giang, Lào Cai, Tuyên Quang, Yên Bái, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Sơn La, Đó. Phú Thọ và Quảng Ninh.
Tính đến 18 giờ ngày hôm qua, mưa kèm theo dông lốc.
Xảy ra từ đêm ngày 19 đến ngày 21 tháng 4 đã khiến một người chết là cháu Giàng Thị Mỉ, 5 tuổi, ở thôn Phúng Tủng, xã Sủng Trái, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang do sập nhà.
Tám người bị thương, tại Yên Bái là 2 người, Sơn La 3 người, Phú Thọ 1 người, Hà Giang 2 người.
Về nhà ở, rông lốc đã làm 6.891 ngôi nhà bị sập đổ hư hỏng tốc mái, 53 điểm trường bị tốc mái thiệt hại.
Về nông nghiệp có hơn 1.550 ha lúa hoa màu bị ảnh hưởng và thiệt hại.
79,81.
Chuối đã bị gãy đổ, hơn 202 hectare cây lâm nghiệp, công nghiệp bị gãy đổ thiệt hại.
Về chăn nuôi thủy sản, 18 gia súc, 2.500 con gia cầm đã bị chết, 0,4 tấn cá bị thiệt hại, 109 chuồng trại bị tốc mái hư hỏng.
Mưa đá và rông lốc cũng đã làm 26 trụ sở cơ quan, 11 nhà xưởng, 7 nhà văn hóa bị tốc mái hư hỏng, 17 cột điện viễn thông, 29 cột đèn chiếu sáng trang trí, 199 cột điện đã bị gãy đổ thiệt hại.
809.
Công trình dân sinh bị thiệt hại và một số cây xanh đã bị gãy đổ.
Riêng tại huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La đã bị mất điện toàn huyện do hư hỏng hệ thống đường điện.
Dự kiến vào ngày 22 tháng 4 mới khắc phục xong.
Sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền địa phương đã tổ chức thăm hỏi, động viên các gia đình có người bị nạn, huy động lực lượng tại chỗ để hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả sớm.